Trong không khí cả nước tưng bừng đón mùa xuân mới thì có những lực lượng phải ứng trực 100% quân số để làm nhiệm vụ.
Trong đó có lực lượng kiểm lâm tham gia bảo vệ và giữ rừng tại các địa bàn sung yếu.
Chúng tôi đã có mặt tại vườn quốc gia Hoàng Liên để ghi lại những hình ảnh rất đỗi bình dị nhưng cũng đầy thiêng liêng.
Của các chiến sĩ kiểm lâm đang ứng trực, sẵn sàng chuẩn bị cho mọi tình huống bảo vệ rừng.
Vườn quốc gia Hoàng Liên những ngày đầu xuân.
Xuyên qua những tán rừng ngút ngàn là bước chân của các chiến sĩ kiểm lâm và đồng bào nơi đây đang hàng ngày hàng giờ canh giữ cho sự bình yên của cánh rừng.
Với những người chiến sĩ đang làm nhiệm vụ, đây là một thời khắc rất đặc biệt, mặc dù họ đã không có ít lần trải qua những kỷ niệm khó quên.
Với bản thân tôi thì trong cái thời gian ban đầu mới vào ngành ấy, những năm đầu tiên ấy, mới vào ngành ấy thì là cũng cảm giác là hơi buồn, hơi nhớ nhà.
Nhưng mà dần dần thì bây giờ cũng.
Như rừng là một ngôi nhà thứ hai rồi nên cũng cảm thấy rất bình thường.
Tôi nhớ nhất là một cái kỷ niệm Tết của năm 2016.
Khi mà mọi người trong gia đình đều tụ họp với nhau nhưng lực lượng kiểm lâm chúng tôi thì lại phải đi vào những cánh rừng để chữa cháy rừng vào đúng ngày mùng 2 Tết.
Khi như thế thì coi như là lực lượng tâm chúng tôi là không có cái ngày Tết để gọi là.
Chúng tôi là thường trực cũng như là ăn Tết luôn trên rừng.
Mà ăn Tết bằng những cái bánh chưng của người dân bà con, những người dân trên.
Địa bàn huyện là ủng hộ cũng như là quyên góp cho lực lượng đi ứng cứu chữa cháy rừng.
Băng đèo, lội suối, phơi nắng, phơi mưa để giữ bảo vệ những cánh rừng, với các anh đó vừa là trách nhiệm, vừa là niềm tự hào.
Hơn ai hết, các anh hiểu rằng sự bình yên của những cánh rừng đại ngàn chính là niềm vui, niềm kiêu hãnh như có Tết ở chính trong lòng mình.
Ít nhất là tuần 3 lần trên ngày, nó rất là vất vả.
Tuy nhiên thì chúng tôi đã chọn cái nghề kiểm lâm.
Nghề vinh quang, là cái lượng màu xanh bảo vệ cho núi rừng.
Lực lượng Tết thì chúng tôi cũng đã tập trung quán triệt triển khai đối với lực lượng của vườn quốc gia Hoàng Liên.
Thì duy trì đảm bảo 70% quân số, đảm bảo ứng trực thực hiện các nhiệm vụ.
Thế và đối với lực lượng của hạt kiểm lâm Hoàng Liên thì hiện nay đang duy trì đảm bảo ứng trực 100% quân số.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng chúng tôi sẽ hoàn thành các cái chỉ tiêu nhiệm vụ đặt ra trong dịp Tết Mậu Tuất nói riêng.
Và công tác bảo vệ rừng, phòng cháy rừng năm 2018 mà Đảng, Nhà nước giao cho.
Để giữ được rừng, lực lượng kiểm lâm phải đối mặt với bao nhiêu khó khăn thử thách.
Dịp Tết cũng chính là thời điểm nhạy cảm nên không ít các cán bộ kiểm lâm phải thức trọn những ca trực đêm ngoài rừng.
Cũng như ứng trực tại các điểm nóng.
Tết đã đến, mùa xuân đã về trong những lời hỏi thăm, động viên, chúc mừng giữa những cánh rừng già.
Sau những giây phút ngắn ngủi được ngồi lại bên nhau.
Các anh, mỗi người lại tiếp tục nhiệm vụ của mình để bảo vệ màu xanh quê hương đất nước.